Bài viết được đăng tải trên tờ Sài Gòn Giải Phóng.
Theo ý kiến của nhiều địa phương, điều kiện để đổi mới giáo dục phổ thông phụ thuộc rất nhiều vào đội ngũ giáo viên.
Nhưng hiện còn nhiều yếu kém.
Một bộ phận giáo viên ngại chuyển đổi từ cách dạy cũ sang cách dạy mới.
Giáo viên còn thừa, thiếu cục bộ nhiều nơi.
Trong khi đó, cơ sở vật chất còn thiếu thốn.
Nếu tổ chức dạy học tự chọn thì rất thiếu phòng học.
Tất cả những điều đó sẽ gây nhiều khó khăn khi triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Vừa qua, một loạt các ngân hàng, công ty chứng khoán tiếp tục cảnh báo thủ đoạn làm giả thẻ tín dụng ngân hàng.
Đánh cắp thông tin thẻ, lừa đảo qua Facebook, giả mạo app trên các di động của các công ty chứng khoán.
Thanh toán rút tiền khống hàng tỷ đồng tại vùng biên giới.
Lật tẩy thủ đoạn làm giả thẻ tín dụng ăn cắp hàng tỷ đồng.
Bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Một số thủ đoạn lừa đảo như đối tượng giả mạo Facebook gửi lời cảnh báo đến người dùng.
Tài khoản Facebook đã bị khóa.
Và đề nghị người dùng bấm vào đường dẫn để chuyển hướng đến website giả mạo.
Hoặc đường link giống hệt Facebook.
Yêu cầu khách hàng thực hiện đăng nhập, cung cấp thông tin về thẻ tín dụng đang dùng.
Để tiếp tục sử dụng dịch vụ.
Trong các trường hợp trên, các thông tin cá nhân khi nhập vào trang giả mạo này.
Sẽ tự động được gửi về cho kẻ gian.
Và bị sử dụng để thực hiện giao dịch gian lận.
Như là sử dụng để mua hàng qua mạng.
Làm thẻ giả để chi tiêu mua bán hàng hóa dịch vụ.
Giao dịch khống.
Nhiều ngân hàng cảnh báo nếu không có hoặc chưa có.
Đề nghị khách hàng khóa chức năng chi tiêu trên Internet của thẻ lại.
Liên thông kết quả xét nghiệm chưa được như kỳ vọng.
Bài viết trên tờ Hà Nội mới hôm nay đề cập đến sau 2 tháng triển khai.
Thực hiện liên thông kết quả xét nghiệm.
Thì mục tiêu mà Bộ Y tế đặt ra là tiết kiệm thời gian và chi phí cho người bệnh.
Chưa đạt được như kỳ vọng.
Nhiều bác sĩ cho rằng.
Việc liên thông chỉ thực hiện được với những kết quả xét nghiệm cố định.
Không thay đổi trong thời gian dài.
Để bác sĩ chấp nhận kết quả xét nghiệm của một cơ sở y tế khác.
Thì phòng xét nghiệm của cơ sở đó phải đạt chuẩn chất lượng quốc tế.
Thế nhưng hiện nay nước ta mới có hơn 50 bệnh viện có khoa.
Phòng xét nghiệm đạt chuẩn ISO quốc tế.
Trong khi cả nước có 1.400 bệnh viện công lập.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.